Là một mắt xích quan trọng trong hệ thống giáo dục, các nhân viên trường học ngoài công việc chuyên môn.
Thì hầu hết đều phải kiêm nhiệm thêm nhiều việc khác nhau, nhưng thu nhập thì đứng ở mức thấp nhất trong bảng lương.
Ngoài lương cơ bản thì họ chỉ có thêm phụ cấp độc hại nguy hiểm là 0,1 cho đến 0,2%, tức là từ 180.000 đồng đến 360.000 đồng một tháng.
Thế nhưng, nhiều địa phương thậm chí là còn quên chi trả cả khoản phụ cấp ít ỏi này cho họ.
Trong suốt hàng chục năm qua. Điều này đã và đang khiến cho đội ngũ nhân viên trường học ngày càng rơi rụng nhiều hơn.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, thực hiện cải cách tổng thể chính sách tiền lương theo nghị quyết 27 NQTU năm 2024.
Nhiều nhân viên thiết bị trường học mong đợi và hy vọng khi mà đội ngũ giáo viên được quan tâm.
Thì nhân viên thiết bị trường học cũng sẽ được điều chỉnh mức lương và phụ cấp tương xứng để họ có thể yên tâm.
Cống hiến với nghề.
Trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lạng Sơn, một trường đạt chuẩn quốc gia đứng trong top đầu của tỉnh Lạng Sơn.
Thế nhưng rất nhiều năm nay không có nhân viên thiết bị thí nghiệm.
Để đảm bảo thiết bị theo yêu cầu của chương trình mới, nhà trường đành phải giao việc này cho một giáo viên vật lý kiêm nhiệm.
Toàn bộ những cái thiết bị này thì dùng cho môn vật lý của cả ba.

Nhân viên thiết bị thì trường em thì chưa có.
Vừa hoàn thành đủ số tiết dạy theo quy định, vừa phải kiêm nhiệm thêm công việc của một nhân viên thiết bị đã khiến cho thầy Lãm khá bận bịu.
Nhưng vấn đề là hiệu quả công việc không cao, khó đáp ứng được yêu cầu của chương trình mới.
Đó mới là điều khiến.
Thầy Lãm luôn trăn trở.
Trước kia thì tôi cũng dạy ở một cái trường mà có một cái bác đấy, bác ấy cũng làm nhân viên thiết bị đấy ạ.
Thì bác ấy trông coi thiết bị rất là cẩn thận, gọn gàng, sạch sẽ, mượn rồi trả đều có sổ ghi chép hết.
Còn nếu như như thế này thì sao?
Nếu như thế này thì cũng chỉ qua giáo viên là kiêm nhiệm thì chuẩn bị cho giáo viên khác thôi.
Thì nói chung là cũng không thể chu đáo như là có nhân viên thực tế được.
Đối với trường nội trú chúng tôi hiện nay thì chúng tôi vẫn đang thiếu nhân viên thiết bị.
Và đấy là một vị trí mà rất là khó tuyển đầu vào.
Mặc dù chúng tôi đăng ký nhiều năm nay bởi vì là cái chế độ tiền lương rất là thấp.
Không được hưởng cái phụ cấp đứng giảng cho nên là không có người học và tuyển đầu vào.
Và ngoài cái phụ trách, ngoài cái phụ cấp độc hại ra.
Thì tôi nghĩ rằng là cái chế độ tiền lương cho các nhân viên như là thư viện.
Hoặc là thiết bị cũng cần phải được quan tâm.
Và hiện nay đối với trường chúng tôi thì chúng tôi đảm bảo cái phụ cấp độc hại.
Cho cả nhân viên thiết bị và nhân viên thư viện.
Ở nơi có thể chi trả đầy đủ phụ cấp độc hại cho nhân viên thiết bị.
Thì lại không thể tuyển được người làm.
Trong khi nhiều nhân viên thiết bị đang làm việc trong các trường phổ thông lại phản ánh.
Từ khi vào nghề đến nay, họ không nhận được một đồng nào chế độ phụ cấp độc hại nguy hiểm.
mười ba năm công tác tại trường
Trường Trung học cơ sở Cao Lộc với chuyên môn chính được đào tạo là nhân viên thiết bị thí nghiệm.
Công việc của chị Vi Thúy Hạnh thường xuyên phải tiếp xúc với các hóa chất độc hại và nguy hiểm.
Các thiết bị điện tử, thiết bị dạy học được cất trong các nhà kho.
Hít thở và làm việc trong môi trường đầy bụi mịn, ẩm mốc.
Thế nhưng chị chưa bao giờ được nhận bất cứ một khoản phụ cấp nào ngoài lương.
Kể cả là phụ cấp độc hại.
Hàng ngày thì chúng tôi vẫn phải tiếp xúc với hóa chất độc hại rất là nhiều và thường xuyên.
Nhưng mà chưa có chế độ độc hại cho chúng tôi.
Và rồi những cái công việc kiêm nhiệm thì chúng tôi cũng không được hỗ trợ gì ngoài lương cơ bản.
Thì hiện tại sau 13 năm công tác thì tôi được 5.421.000. Năm.
năm hai nghìn hai mươi ba bộ giáo dục và đào tạo có công văn số chín nghìn năm trăm năm mươi hai
9552 ngày 26 tháng 9 năm 2000.
Ba hướng dẫn các cơ sở đào tạo thực hiện chế độ phụ cấp độc hại, nguy hiểm.
Cho cán bộ, công chức, viên chức làm việc trong phòng thí nghiệm.
Tại mục.
2 phần 3 thông tư số 07 năm 2005.
Ngày 5 tháng 1 năm 2005 của Bộ Nội vụ.
Cũng đã hướng dẫn thực hiện chế độ phụ cấp độc hại nguy hiểm.
Đối với cán bộ công chức viên chức.
Được tính hưởng kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2004.
Không chỉ có nhân viên thiết bị thí nghiệm bị bỏ quên.
Nhân viên thư viện ở nhiều nơi cũng trong tình trạng tương tự.
Thông tư 26 năm 2006 của Bộ Văn hóa Thông tin.
Nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã chỉ rõ, một là phụ cấp độc hại nguy hiểm.
Hai là bồi dưỡng bằng hiện vật.
Cả Bộ Văn hóa Thông tin và Du lịch.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Nội vụ.
Đều khẳng định nhân viên thiết bị trường học.
Nằm trong đối tượng được hưởng phụ cấp độc hại.
Hệ số 0,2 so với lương tối thiểu.
Thế nhưng hàng chục năm qua.
Dù nhiều lần họ kiến nghị.
Nhưng có những địa phương vẫn không chi trả.
Ở Hà Nội thì khối trung học phổ thông thì.
Địa phương cũng đã có phụ cấp độc hại rồi.
Nhưng mà khối trung học cơ sở.
Là chưa có phụ cấp đợt nào.
Chúng tôi cũng mong là được quan tâm.
Chưa cứ bị bỏ rơi giữa khối hành chính thông thường.
Với giáo dục, chúng tôi kẹt giữa.
Và chúng tôi như là đứa con rơi.
Không ai quan tâm.
Chúng tôi thì cho rằng là.
Đối với các văn bản quy phạm pháp luật.
Khi đã có hiệu lực thi hành.
Thì các địa phương phải tổ chức thực hiện.
Theo đúng các quy định của pháp luật.
Đối với những địa phương mà không thực hiện đầy đủ.
Thì sẽ phải.
Phải xét đến trách nhiệm của các địa phương.
Trong đó có trách nhiệm của các cấp quản lý.
Liên quan đến cái việc thực hiện các chế độ này.
và cho đến nay thì chúng tôi đang tiếp tục
Nắm cái thông tin về việc thực hiện này.
Và đối với những địa phương mà chưa thực hiện.
cái việc này thì bộ giáo dục và đào tạo
Sẽ có văn bản yêu cầu địa phương.
Thực hiện đúng các quy định pháp luật.
Về chế độ chính sách đối với đội ngũ nhân viên trường học.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hiện trên toàn quốc có khoảng 150.000 viên chức.
Làm công việc hỗ trợ phục vụ trong trường học.
Tuy nhiên ở nhiều địa phương.
Nhân lực của đội ngũ này không thể đủ.
Để đáp ứng được nhu cầu làm việc.
Trong các trường học.
Vì thế, nhân viên thiết bị trường học.
Phải kiêm nhiệm nhiều công việc cùng lúc.
Hiện tại thì là trường thiếu nhân viên.
Nên là bản thân tôi là chuyên môn thiết bị.
Nhưng tôi phải kiêm thêm cả văn thư.
Và cả y tế.
Nhất là những công việc y tế thì tôi lại không có chuyên môn.
Mà học sinh thì trường rất đông.

nên là tôi không có chuyên môn
Ngày thì không tránh khỏi là các trò.
Những vết thương nhỏ.
Hoặc là bị đau đầu, đau bụng.
Làm công tác nhân viên thư viện trường học.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú.
Tỉnh Lạng Sơn.
Sau 14 năm, mức thu nhập.
Mà chị Liễu Thị Thu Hiền.
Hàng tháng nhận về là.
triệu 84 nghìn đồng.
Còn chưa bằng mức lương.
Của một giáo viên mới ra nghề.
Ngoài lương, cô may mắn.
Hơn nhiều đồng nghiệp khác.
là đạt được một trường học
Phụ cấp độc hại hàng tháng.
Còn chế độ bồi dưỡng bằng hiện vật.
Là 20.000 đồng một ngày.
Thì chưa bao giờ thấy.
Để trụ được với nghề cho đến ngày nay.
Chị Hiền phải bươn trải.
Làm thêm đủ việc.
Tâm lý lung lay, dao động đã không ít lần xuất hiện.
Đi làm thì là vất vả, công việc thì nhiều.
Bị áp lực của chuẩn bị tháng 9 và năm học mới.
Thì việc rất là nhiều nên là cũng phải.
Cố gắng, có những lúc mà về bàn với chồng.
Hay thôi em nghỉ ở nhà trông con.
Không đi làm nữa.
Vì áp lực công việc, áp lực về kinh tế.
Tìm cái gì khác để mình làm. Trồng.
Mẹ chồng mới động viên mà thôi cố gắng con ạ.
Biết đâu một ngày nào đấy cuộc.
Chính sách nhà nước sẽ có cải cách mới.
Thì làm cho thì cuộc sống của mình sẽ bớt khó khăn hơn.
Thì cứ hy vọng một ngày nào đấy.
Thì cứ bám theo nghề chị.
Cũng giống như tất cả.
Các nhân viên thư viện khác, công việc.
Chuyên môn của chị Hiền chỉ là.
Một trong số rất nhiều đầu việc.
Mà họ được giao trong thực tế.
Từ những hoạt động, sự kiện phát sinh.
Cho đến những công việc mang tính tạp vụ.
Việc tăng nhưng lại không có thêm.
Thu nhập từ kiêm nhiệm.
Và hầu hết nhân viên trường học.
Dù có thâm niên công tác, có bằng đại học.
Nhưng vẫn chỉ hưởng mức lương trung cấp.
So với lại đội ngũ giáo viên.
Thì lương của nhân viên hiện nay là rất là thấp.
Và rất nhiều nhân viên.
Cũng đã không yên tâm trong công tác.
Vì cái hệ số lương thấp.
Và đặc biệt là mới được.
Chuyển công tác vào ngành nghề.
Thì lương của họ chỉ hơn 3 triệu, không đảm bảo đủ.
Điều kiện đời sống hàng ngày cho họ.
Và vì thế cho nên là.
Cũng có những cái so sánh nhất định.
Giữa giáo viên với lại nhân viên.
Là một mắt xích quan trọng.
Trong hệ thống giáo dục.
Dù cho không thể cào bằng về chế độ chính sách.
Giữa các vị trí việc làm.
Song các nhân viên thiết bị trường học.
Mong muốn những cống hiến.
Và nỗ lực của họ được công nhận.
Được quan tâm một cách thỏa đáng.
Chúng tôi đề xuất.
Là đối với nhân viên trường học.
Được hưởng cái phụ cấp.
Ưu đãi bằng 25.
Với lý do là mức 25.
Là mức lương phụ cấp.
Ưu đãi nghề thấp nhất.
Mà đối với cán bộ quản lý.
Cũng như là đối với giáo viên hiện nay đang hưởng.
Và đây cũng là mức phụ cấp công vụ.
Đối với công chức mà đang được hưởng.
Tại các cơ quan đơn vị.
Tiếp nữa đó là chúng tôi cũng rất là.
Mong muốn là khi được tuyển dụng mới.
Thì sau khi mà.
Hoàn thành tập sự thì nhân viên trường học.
Được bổ nhiệm và xếp lương.
Ở bậc 2 trong.
Thang bảng lương của.
Ngạch viên chức tương ứng.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là.
Đội ngũ nhân viên cũng được quan tâm.
Và tạo điều kiện.
Về hưởng các chế độ ưu đãi.
Giống như các đồng chí giáo viên.
Để cho các đồng chí nhân viên cùng công tác.
Trong một đơn vị và trong cùng một môi trường.
Nhưng cũng sẽ có những cái cảm giác là có được.
Sự quan tâm đồng bộ từ giáo viên.
Cho đến nhân viên để các đồng chí có thể yên tâm công tác.
Theo bản mô tả vị trí việc làm.
Thì đến tháng 7.
bảy năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong thông tư 19 năm hai nghìn.
Không có vị trí.
Cho nhóm thiết bị tiểu học.
Vậy thì vị trí việc làm.
Viên chức thiết bị cấp tiểu học sẽ đi.
Về đâu nếu không được chuyển đổi?
Vị trí việc làm cho phù hợp.
Với cải cách tiền lương mới.
Nhân viên thiết bị trường học mong muốn.
Chính phủ, các bộ ngành liên quan.
Cùng quan tâm thấu hiểu thực trạng.
Cuộc sống xoay quanh các vấn đề.
Lương phụ cấp của nhân viên trường học.
Sớm thay đổi chế độ chính sách.
Tiền lương để nhân viên thiết bị.
Cũng như các nhân viên khác trong trường học.
Không thiệt thòi mà yên tâm.
Được cống hiến, phát huy năng lực.
Cho sự nghiệp giáo dục nước nhà.
Thưa quý vị và các bạn.
Xây dựng phòng đọc sách.
Thiết kế các điểm đọc sách ngoài trời.
Hay là góc thư viện đang được.
Nhiều trường học vùng cao Hà Giang.
Thực hiện nhằm đưa sách đến gần hơn.
Với học sinh. Ở những xã.
Vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào.
Dân tộc thiểu số còn gặp nhiều khó khăn.
Thì việc tiếp cận thông tin.
Qua sách vẫn là một phương thức.
Đơn giản, hiệu quả. Và đây.
Cũng là nội dung chúng tôi muốn chia sẻ.
Trong tiểu mục Góc học đường tuần này.
Nằm ở xã vùng 3 của huyện Vị Xuyên.
Cùng với việc được đầu tư cơ sở vật chất.
Thì ngôi trường này cũng có được.
Một phòng thư viện với hơn 2.000.
Đầu sách cho.

Làm phong phú thêm các đầu sách.
Nhà trường tiếp tục và thường xuyên.
Huy động giáo viên cùng học sinh.
Tham gia đóng góp sách.
Với quan điểm thêm một cuốn sách.
Là thêm một tri thức bổ ích.
Đối với học sinh vùng cao.
Để lan tỏa phong trào đọc sách trong nhà trường.
Thì hàng năm trường Trung học cơ sở Ngọc Linh.
Đều tổ chức ngày hội đọc sách.
Đồng thời thì đầu tư rất là nhiều.
Những cái loại sách mới.
Những tài liệu tham khảo cho.
Thầy và trò để.
Các em không chỉ tìm tòi kiến thức trong học tập.
Mà còn tìm tòi kiến thức.
Trong đời sống hàng ngày.
Tại huyện vùng cao Mèo Vạc.
Việc xây dựng tủ sách, đầu tư cho thư viện.
Được coi là một tiêu chí để xây dựng.
Trường học hạnh phúc. Dù còn khó khăn.
Nhưng các trường đều cố gắng.
Xây dựng những thư viện mini.
Thư viện xanh nhằm tạo thói quen.
Đọc sách, hình thành tư duy.
Phân tích, tạo nền tảng cho việc tự học.
Vì em là một người rất thích.
Môn lịch sử với lại.
Ước mơ của em là sau này trở thành một.
Cô giáo nên là em đã tìm được.
Quyển này để giúp.
Mình học giỏi hơn.
Em cảm thấy rất là vui.
Khi được các anh chị tặng sách thêm ạ.
Em hay đọc những quyển sách.
Một lần vấp ngã là một lần trưởng thành.
Điểm số không phải là tất cả.
Trồng một nụ cười ạ.
Vì bọn em sẽ được tìm hiểu.
Thêm những cuốn sách mới, biết thêm.
Những kiến thức mới.
Để bọn em có thể hiểu biết.
Nhiều hơn, giúp đỡ.
Cho em trong việc học tập ạ.
Với đặc thù là tỉnh biên giới.
Nhiều trường học nằm ở vùng sâu.
Vùng xa, kinh phí hoạt động thư viện.
Còn hạn chế nên chưa đáp ứng được.
Nhu cầu tìm hiểu, đọc sách của mình.
Do vậy các nhà trường.
Mong muốn được các cấp chính quyền.
Các cơ quan đoàn thể, tổ chức cá nhân.
Trên cả nước quan tâm.
Giúp đỡ về nguồn lực để có thể.
Xây dựng được nhiều hơn nữa.
Những không gian thư viện đa dạng.
Các đầu sách giúp cho nhà trường.
Có thể triển khai tốt hơn các chương trình.
Giáo dục thông qua.
Thói quen đọc sách của học sinh.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.